Lại thêm một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng nữa xảy ra tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Khiến 3 người chết, 13 người bị thương.
Vào khoảng 1 giờ 35 phút ngày 21 tháng 2, tại km 1010 300 m đường quốc lộ 1A.
Thuộc thôn Tiên Xuân 1, xã Tam Anh Nam, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô khách biển kiểm soát 51B.
Do ông Nguyễn Anh Tiên, sinh năm 1975, trú tại 133 Bùi Thị Xuân, phường Đúc.
Thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển, lưu hành hướng Quảng Ngãi đi Tam Kỳ.
Trên xe có 31 người, tông vào đuôi xe ô tô tải biển kiểm soát 81C 15690.
Do ông Trịnh Đức Thạnh, sinh năm 1996, trú tại Đắc Pơ, Gia Lai điều khiển.
Đang đỗ sát mép đường bên phải cùng chiều, đang bốc gạch.
Hậu quả ba người trên xe khách tử vong, một người chết tại chỗ, hai người chết trên đường đi cấp cứu.
Ba người bị thương được đưa đi.
Trong đó 11 người là hành khách của xe khách, hai công nhân đang bốc gạch cho xe tải.
Tỉnh Quảng Nam vừa bị công an thành phố Tam Kỳ bắt giữ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Qua đấu tranh, Thiện khai nhận vào ngày 17 tháng 2 đã mượn xe máy Exciter của một người trú tại phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ rồi đi cầm cố lấy 10 triệu đồng. Trước đó, Thiện cũng đã mượn xe máy Exciter của một người bạn tại phường Phước Hòa rồi đi cầm cố lấy 4 triệu đồng. Đến ngày 8 tháng 2, đối tượng tiếp tục mượn xe máy Honda của chị họ.
Đem cầm cố lấy 7 triệu đồng. Công an thành phố Tam Kỳ thông báo ai là bị hại của Đinh Hoàng Bá Thiện.
Liên hệ cơ quan điều tra số 178 Hùng Vương, thành phố Tam Kỳ để trình báo và phối hợp giải quyết.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Thị Mỹ.
Bốn năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Võ Thị Thảo, Võ Thụy Ái Diễm cùng 7 năm tù.
Và Châu Văn Lến, chồng của bị cáo Diễm, 6 năm tù về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đồng thời buộc các bị cáo giao nộp lại số tiền đã chiếm đoạt. Các bị cáo đều trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 1 năm 2018, để có tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân, Mỹ nói dối với vợ chồng.
Nguyễn Duy Linh và Nguyễn Thị Sen kinh doanh hàng tạp hóa tại thị xã Tân Châu có quen biết với nhiều khách hàng.
Ở Campuchia đang có nhu cầu mua hàng tạp hóa với số lượng lớn. Tin lời Mỹ, vợ chồng Linh đồng ý hợp tác.
Để thực hiện, từ ngày 2 tháng 2 năm 2018 đến ngày 26 tháng 3 năm 2018, Mỹ đã nhiều lần dùng thủ đoạn gian dối.
Lừa gạt vợ chồng Linh tin tưởng, giao hàng tạp hóa cho Mỹ đem bán để chiếm đoạt của vợ chồng Linh số tiền trên 3,2 tỷ đồng.
Còn Thảo và vợ chồng Diễm Lến mua bán 111 đơn hàng do Mỹ chiếm đoạt của vợ chồng Linh để thu lợi trên 1,57 tỷ đồng.
Trong đó Thảo thu lợi trên 970 triệu đồng, vợ chồng Lến thu lợi trên 600 triệu đồng.
Công an phường Chính Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa làm rõ vụ việc đánh nhau tại gác chắn tàu số 55 đường Hà Huy Tập.
Phường Chính Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng và tiến hành tạm giữ 3 thanh niên có liên quan đến vụ việc.
Trước đó vào tối ngày 19 tháng 2, tại gác chắn tàu km 789+524, đoạn giao với đường.
Hà Huy Tập thuộc địa bàn phường Chính Gián, quận Thanh Khê có xảy ra một vụ xô xát giữa hai nhân viên gác chắn tàu và một nhóm thanh niên.
Nhận được thông tin, công an phường Chính Gián, quận Thanh Khê đã lập tức có mặt tại hiện trường tiến hành điều tra làm rõ.
Ngay trong đêm, công an phường đã triệu tập Dương Quang Tuấn 39 tuổi, Huỳnh Quang Huy 22 tuổi và Lương Huỳnh Minh Trí 32 tuổi về trụ sở để hợp tác điều tra.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Do mâu thuẫn với hai nhân viên gác chắn khi đang đóng chắn để tàu qua, nhóm thanh niên này đòi một nữ nhân viên mở gác chắn lên nhưng không được đáp ứng.
Nên chờ cho tàu đi qua thì dừng lại hành hung nữ nhân viên và một thanh niên khác vào can ngăn.
Vụ việc đang được công an quận Thanh Khê thụ lý điều tra.
Mua bán trái phép chất ma túy, hai bị cáo là Vũ Minh Tiến, 33 tuổi và Nguyễn Văn Huỳnh Thiện, 30 tuổi, cùng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa ra.
Xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên phạt 20 năm tù đối với bị cáo Tiến và 3 năm tù đối với bị cáo Thiện.
Theo cáo trạng, do muốn có tiền tiêu xài nên ngày 24 tháng 5 năm 2022, Tiến liên lạc qua điện thoại mua 91 viên thuốc lắc.
Một gói ma túy đá, một gói ma túy khay với tổng cộng là 200 triệu đồng.
Sau đó Tiến mang về phân nhỏ bán kiếm lời.
Đến ngày 31 tháng 5 năm 2022, một đối tượng nghiện gọi điện đặt mua một gói ma túy khay.
Và ba viên thuốc lắc với giá gần 5 triệu đồng và tiền được chuyển vào tài khoản của Thiện.
Sau đó Thiện đặt mua số ma túy này của Tiến với giá là 3,5 triệu đồng và được giao tại xã Phú Cường, huyện Định Quán.
Đến ngày 1 tháng 6, Thiện điều khiển xe máy mang theo số ma túy trên đến gần cây xăng Hưng Lộc, xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất.
Thì bị công an huyện Thống Nhất bắt quả tang.
Cùng ngày, cơ quan công an tiến hành bắt giữ Tiến, khám xét nơi ở của Tiến tại xã Phú Túc, huyện Định Quán.
Cơ quan chức năng thu giữ hơn 336 gram ma túy.
Như vậy, Tiến trực tiếp thực hiện hành vi mua bán trái phép gần 340 gram ma túy, Thiện trực tiếp mua bán hơn 4,3 gram ma túy.
Tại tỉnh Lạng Sơn, Công an huyện Bình Gia đã liên tiếp phát hiện, phá nhổ nhiều điểm trồng cây có chứa chất ma túy trên địa bàn.
Cụ thể, ngày 19 tháng 2, tổ công tác công an huyện Bình Gia phối hợp với công an.
Thị trấn Bình Gia ra soát việc trồng trái phép cây có chứa chất ma túy trên địa bàn.
Đã phát hiện 77 cây thuốc viện được trồng trái phép tại khu vườn nhà bà Vi Thị Bạo, sinh năm 1960.
Và 30 cây thuốc viện tại khu vườn của nhà bà Trần Thị Oanh, sinh năm 1972, đều trú tại thị trấn Bình Gia, huyện Bình Gia.
Trước đó ngày 17 tháng 2, công an thị trấn Bình Gia đã phối hợp với công an huyện phát hiện tại khu vườn nhà ông Hoàng Đăng Hiển.
Sinh năm 1986, trú tại khối phố Ngọc Trí, thị trấn Bình Gia, huyện Bình Gia.
Trồng 160 cây thuốc phiện, chiều cao trung bình khoảng 50 cm, nhiều cây đã ra hoa và có quả.
Ngay sau khi phát hiện, lực lượng công an đã tiến hành kiểm đếm, phá nhổ toàn bộ cây thuốc phiện nêu trên.
Truy đuổi, khống chế bắt giữ được một đối tượng có hành vi cướp giật tài sản là hành vi dũng cảm đáng được biểu dương của ba người dân ở thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Khoảng 9 giờ 30 phút.
Ngày 18 tháng 2, Huỳnh Đức Nhật, trú tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, điều khiển xe máy trên đường Hùng Vương, phường Tân Thạnh, thành phố Tam Kỳ.
Phát hiện một phụ nữ đi xe máy đang trên móc ba ga có treo một điện thoại di động.
Nên đã áp sát xe máy người phụ nữ rồi nhanh tay cướp giật chiếc điện thoại iPhone 11 Pro Max có ốp lưng điện thoại.
Gắn liền chiếc ví bên trong có gần 3 triệu đồng rồi tăng ga bỏ chạy.
Người phụ nữ đã chi hô và được ba công dân truy đuổi qua nhiều tuyến đường rồi khống chế.
Bắt được đối tượng cướp giật.
Công an thành phố Tam Kỳ đã có mặt tại hiện trường ngay sau đó và tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Nhật.
Đồng thời tạm giữ các đồ vật, phương tiện, tài sản có liên quan đến vụ án.
Công an thành phố Tam Kỳ đang đề nghị giám đốc công an tỉnh khen thưởng ba quần chúng.
Tích cực truy bắt đối tượng trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang đã tạm giữ hình sự 7 đối tượng cùng trú tại huyện Châu Thành về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào khoảng 22 h 30 phút ngày 18 tháng 2, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Châu Thành.
Phối hợp cùng với công an xã Phú Hữu bắt quả tăng 7 người cùng một số đối tượng đang đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại nhà bà Võ Thị Nhan ở ấp Phú Nghĩa, xã Phú Hữu, huyện Châu Thành.
Tăng vật tạm giữ tại chiếu bạc gồm hơn 8,1 triệu đồng, một bộ bài tay.
Kiểm tra trên người các đối tượng và khu vực xung quanh, cơ quan công an còn tạm giữ trên 41 triệu đồng.
Bốn điện thoại di động, ba bộ bài tay và ba xe mô tô.
Qua đấu tranh bước đầu các đối tượng khai nhận đang đánh bài ăn tiền thì bị bắt.